Kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Sáng nay, toàn bộ 63 tỉnh thành trên cả nước đã đánh giá xong cấp độ dịch COVID-19.
Trong đó 26 tỉnh thành đạt mức xanh, tức là vùng bình thường mới.
Bảy tỉnh đạt mức vàng là mức có nguy cơ trung bình.
Không có tỉnh thành nào mức cam đỏ, tương đương với nguy cơ cao và rất cao.
Sáu tỉnh ở mức nguy cơ thấp thực hiện các giải pháp phòng chống dịch bảo đảm an toàn trong bình thường mới.
Gồm Cao Bằng, Bắc Cạn, Hà Nội, Yên Bái, Tuyên Quang, Hà Giang, Thái Nguyên, Thái Bình, Sơn La, Quảng Ninh, Ninh Bình, Lào Cai, Điện Biên, Lai Châu, Lạng Sơn, Hòa Bình, Hải Phòng, Bắc Giang, Hà Tĩnh, Trà Vinh, Phú Yên, Bình Thuận, Con Tum, Đồng Nai, Sóc Trăng và Bà Rịa Vũng Tàu.
Về quy mô xã phường, tính chung trên toàn quốc có 6.946 xã phường ở mức xanh, đạt tỷ lệ 70%.
Xã phường mức vàng chiếm 28%, còn 98 nơi ở mức cam và 27 xã phường ở mức đỏ.
Sau khi hoàn tất đánh giá cấp độ dịch, các tỉnh thành mở lại các hoạt động dịch vụ tương ứng tại nhiều vùng xanh.
Hiện còn trường học, dạp chiếu phim, phòng gym, dịch vụ massage, vũ trường, quán bar chưa mở lại.
Đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Phú Thọ cho biết tính từ 18 h ngày 21 tháng 10 đến 6 h sáng ngày 22 tháng 10.
Tỉnh Phú Thọ ghi nhận tổng cộng 40 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có 22 ca được phát hiện ngoài cộng đồng.
Sau khi tỉnh Phú Thọ triển khai thần tốc xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 cho toàn bộ người dân các địa phương có dịch.
Huyện Lâm Thao tiếp tục là điểm nóng về tình hình dịch khi mà tất cả 22 ca mắc mới trong cộng đồng đều được phát hiện tại địa phương này.
Hiện tại không chỉ các địa phương có dịch tổ chức xét nghiệm sàng lọc diện rộng.
Mà tất cả các địa phương còn lại của tỉnh Phú Thọ cũng đã lên phương án và thực hiện test nhanh cho người dân để tìm F0 ngoài cộng đồng.
Kể từ ngày 14 tháng 10 đến nay, Phú Thọ đã phát hiện 252 ca mắc COVID-19, qua truy vết xác định hơn 10.000 trường hợp liên quan.
Tất cả đang được quản lý theo dõi và áp dụng các biện pháp cách ly y tế phù hợp.
Sau một tuần bùng phát dịch COVID-19 tại thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã.
Có 109 ca nhiễm và lây lan sang một số huyện thành phố.
Lực lượng chức năng đã kịp thời truy vết sàng lọc bóc tách f.
Và đến thời điểm này thì tình hình dịch đã cơ bản được khống chế.
Với số ca giảm xuống chỉ còn từ 3 đến 5 ca trong ngày.
Sau khi dịch bệnh bùng phát vào ngày 14 tháng 10, Ủy ban nhân dân thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã nâng mức phòng chống dịch lên mức cao nhất.
Huy động tổng lực tại chỗ, điều động cán bộ sinh viên y khoa từ thành phố về chi viện.
Khẩn trương lấy mẫu xét nghiệm truy vết thần tốc, cách ly kịp thời.
Các trường hợp có liên quan, phong tỏa các khu vực nguy cơ cao có trọng tâm trọng điểm.
Đồng thời tạm dừng tất cả các hoạt động dịch vụ không thiết yếu.
Trước nguy cơ dịch bệnh lây lan vào trường học, địa phương đã tạm thời cho các trường nghỉ học.
Yêu cầu người dân thực hiện ai ở đâu ở yên đó nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh trong cộng đồng.
Sau hơn 3 tháng triển khai, các chốt kiểm soát khu vực cửa ngõ trên địa bàn thành phố Hà Nội đã chính thức được gỡ bỏ.
Đây là một trong những nội dung công điện số 22 về triển khai các biện pháp.
Tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội mới ban hành.
Vậy đến thời điểm này, tình hình giao thông sau khi gỡ chốt như thế nào?
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Trạm thu phí trên tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng sau khi gỡ bỏ chốt kiểm soát dịch bệnh.
Lưu lượng phương tiện theo hướng vào thành phố Hà Nội tăng lên khá nhiều.
Đôi lúc xuất hiện tình trạng ùn ứ, các nhân viên trạm đã ngay lập tức phân luồng hướng phương tiện sang các làn khác nhau.
Theo đại diện trạm thu phí trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Để đảm bảo cho người dân đi lại thuận lợi trên tuyến.
Thì hiện trên tuyến đã bố trí từ 3 đến 5 làn thu phí.
Trong đó có 3 làn thu phí một dừng và 2 làn thu phí tự động.
Tuy nhiên, thực tế thì có không ít phương tiện vẫn tiếp tục đi vào những làn thu phí tự động không dừng.
Còn đây là hình ảnh trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Các công nhân đang hoàn thành những bước cuối cùng.
Để gỡ chốt kiểm soát.
Còn người dân khi lưu thông cũng dễ dàng thuận lợi hơn.
Cùng với dừng các chốt kiểm soát.
Công an thành phố Hà Nội sẽ chủ trì việc giám sát, kiểm soát y tế.
Tại sân bay, nhà ga, bến xe và các tuyến giao thông cửa ngõ.
Đặc biệt đối với người và phương tiện trở về từ vùng dịch.
Thuận lợi hơn nhiều.
Đỡ phải là không phải trình bày giấy tờ thì mất nhiều thời gian lắm.
Quá trình lưu thông trên đường nó sẽ thuận tiện hơn cho lái xe bọn em rất nhiều.
Vì là lượng xe cộ của Việt Nam mình nó rất là lớn.
Thế nên là làm sao mà sắp xếp làm sao để đi đường để thuận tiện nhất cho lái xe bọn em.
Vì nó mất thời gian.
Theo ghi nhận thực tế, hiện nay đã có nhiều địa phương dỡ bỏ các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Điều này đã tạo điều kiện cho việc lưu thông hàng hóa.
Tạo đà phát triển kinh tế giữa các địa phương.
Tuy nhiên vẫn còn không ít địa phương áp dụng các quy định.
Gây ra nhiều khó khăn cho hoạt động vận tải nói chung.
Do vậy, cần phải có sự đồng bộ, thống nhất giữa các địa phương.
Trong việc áp dụng các giải pháp chống dịch.
Trong tình hình mới.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Triển khai quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Phan Ngọc An, trưởng phòng giao dịch của công ty cổ phần kinh doanh F88.
có địa chỉ tại khóm 4 phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Để điều tra xử lý về hành vi vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.
Theo quy định tại khoản 3 điều 295 Bộ luật hình sự.
Trước đó vào ngày 25 tháng 8, căn cứ tài liệu thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.
Phát hiện ngày 22 tháng 8 năm 2021.
Tại công ty cổ phần kinh doanh F88.
Theo quy định tại khoản 1 điều 295 Bộ luật hình sự.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định.
Bị can Phan Ngọc An với vai trò là trưởng phòng giao dịch của công ty cổ phần kinh doanh F88.
Đã có hành vi thực hiện hoạt động kinh doanh.
Khi đã có quyết định tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh.
Để phòng chống dịch bệnh covid mười chín của cơ quan có thẩm quyền.
Gây thiệt hại trên 1,5 tỷ đồng do phát sinh chi phí phòng chống dịch bệnh.
Hiện vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận.
Mở phiên tòa xét xử bị cáo Phan Văn Tâm.
trú tại thị trấn Khánh Hải, huyện Ninh Hải.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 15 tháng 9.
Tổ phòng chống dịch bệnh covid mười chín của thị trấn Khánh Hải.
Thực thi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Kiểm soát người ra vào tại chợ Khánh Hải.
Phan Văn Tâm ngồi tại nhà bạn đối diện gần đó.
Liên tục to tiếng chửi tục, xúc phạm, cầm ghế đe dọa lực lượng chức năng làm việc tại chốt.
Nhận thấy đối tượng có biểu hiện say xỉn, côn đồ và không đeo khẩu trang.
Nên tổ phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại chợ Khánh Hải.
Phối hợp với công an thị trấn mời Tâm về trụ sở làm việc.
Thì đối tượng không chấp hành mà còn bất ngờ lấy dao ra.
đâm nhiều nhát vào lực lượng chức năng.
Làm ông Dương Văn Châu, bảo vệ dân phố, bị thương ở cổ tay với thương tật 5%.
Kết thúc phiên tòa, Phan Văn Tâm bị tuyên phạt 18 tháng tù giam.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Cảng vụ Hàng hải tỉnh Quảng Trị ngày hôm nay cho biết là.
Các lực lượng chức năng đang triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Để cứu hộ tàu vận tải 28.000 tấn bị mắc cạn tại vùng biển Nam Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị.
Theo đó, các lực lượng cứu hộ đã huy động 4 tàu.
Gồm hai tàu kéo và hai tàu thực hiện ứng phó sự cố tràn dầu.
Với hơn 40 người tham gia cứu hộ tàu vận tải bị mắc cạn tại vùng biển Quảng Trị.
Đến sáng cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã kéo được mũi chiếc tàu vận tải bị mắc cạn ra phía ngoài.
Dự kiến việc cứu hộ tàu vận tải mắc cạn diễn ra trong khoảng 3 ngày nếu thời tiết thuận lợi.
Cảng vụ hàng hải tỉnh Quảng Trị cũng chuẩn bị sẵn sàng nếu xảy ra sự cố tràn dầu.
Trung tâm ứng phó sự cố tràn dầu khu vực miền Trung thuộc Tổng công ty Sông Thu Bộ Quốc phòng.
Cũng đã bố trí hai tàu với các thiết bị phao quay để xử lý kịp thời nếu có sự cố xảy ra.
Trước đó, tàu vận tải nước ngoài Glory Future neo đậu ở phao số 0 ở cảng Cửa Việt.
Chờ nhập hàng xuất khẩu.
Đến ngày 17 tháng 10, sóng to gió lớn đã khiến cho tàu bị đẩy ra khỏi khu vực neo.
Trôi về phía bờ kè Nam Cửa Việt rồi mắc cạn tại đây.
Trên tàu có 20 thuyền viên, gồm 8 thuyền viên Trung Quốc và 12 thuyền viên Việt Nam.
Những ngày gần đây, sự cố sập bãi rác tại nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng.
Khiến cho rác đã trôi xuống triền đồi, vùi lấp một số diện tích cà phê đang cho thu hoạch.
Nguy cơ ảnh hưởng đến môi trường.
Hiện cơ quan chức năng và nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt vẫn đang khẩn trương để khắc phục sự cố.
Tại hiện trường, lượng rác khoảng 50 tấn từ trên đồi cao bị sạt xuống che lấp hoàn toàn dòng chảy phía dưới.
Thung lũng và một phần diện tích cà phê.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành kiểm tra hiện trạng khu vực sạt lở.
Và đề nghị nhà máy đẩy nhanh tiến độ khắc phục sự cố môi trường và làm việc với các hộ gia đình bị ảnh hưởng và bồi thường thiệt hại.
Hiện nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt đã tiến hành giăng lưới thép để rác không chảy theo dòng suối.
Phát tán ra khu vực sản xuất rộng lớn phía dưới.
Đồng thời huy động máy móc đưa rác lên đồi khi thời tiết thuận lợi để tránh gây ô nhiễm.
Công ty cũng sẽ làm việc với người dân, chính quyền địa phương, giả soát tiến hành bồi thường thiệt hại.
Được biết, nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt mỗi ngày xử lý khoảng 250 tấn rác.
Đây là nơi duy nhất xử lý rác thải cho thành phố Đà Lạt và một phần của huyện Lạc Dương.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.